Trong vài ngày tới. Vào hồi 10 giờ ngày hôm nay mùng 9 tháng 10, vị trí trung tâm vùng áp thấp ở vào khoảng 12,5 đến 13,5 độ Vĩ Bắc, 117,0 đến 118,0 độ Kinh Đông, cách đảo Song Tử Tây khoảng 400 km về phía đông bắc.
Trong ngày hôm nay, vùng áp thấp di chuyển chủ yếu theo hướng Tây Tây Bắc, mỗi giờ đi được khoảng 10 km và có khả năng mạnh lên thành áp thấp nhiệt đới.
Đến 10 giờ ngày mai, mùng 10 tháng 10, vị trí tâm áp thấp nhiệt đới cách đảo Song Tử Tây khoảng 250 km về phía Bắc Đông Bắc.
Sức gió mạnh nhất vùng gần tâm áp thấp nhiệt đới mạnh cấp 6, cấp 7, tức là từ 40 đến 60 km một giờ, giật cấp 9.
Trong khi đó, mưa lớn tiếp tục diễn ra ở nhiều tỉnh miền Trung, gây ngập lụt nhiều nơi. Tại Quảng Trị và Thừa Thiên Huế, nước đang lên.
Tại Quảng Trị hiện vẫn đang tiếp tục có mưa rất lớn, nước tại một số con sông lớn đang tiếp tục lên và nhấn chìm nhiều ngôi nhà.
Nhiều làng mạc ở các huyện Hướng Hóa, Cam Lộ, Hải Lăng, Vĩnh Linh, Quảng Trị ngập sâu trong nước.
Chỉ tính riêng tại xã Vĩnh Sơn, huyện Vĩnh Linh, mưa lũ gây thiệt hại hơn 160 hectare tôm thẻ chân trắng, 20 hectare cá nước ngọt và 120 hectare sắn.
Tại Thừa Thiên Huế đang tiếp tục có mưa rất to, nước sông tiếp tục dâng cao gây ngập cục bộ tại nhiều tuyến đường.
Thống kê thiệt hại ban đầu, mưa lũ tại Thừa Thiên Huế là một người mất tích, 4 người bị thương và trên 1.100 ngôi nhà bị ngập.
Một ngôi nhà của người dân bị sập.
Cho đến thời điểm này, trên địa bàn thành phố Huế có trên 30 tuyến đường bị ngập lụt.
Một số tuyến đường nhiều khu vực ngập sâu lên đến 30 60 cm.
Trước tình hình đó, Công an thành phố Huế đã triển khai lực lượng di rời 32 hộ dân, 6 dãy trọ, hơn 130 người ra khỏi khu vực ngập lụt đến nơi an toàn.
Mưa lũ tại tỉnh Quảng Bình vẫn đang có diễn biến phức tạp sau đêm qua.
Hiện đang có đến 47 xã thôn bản bị chia cắt, hơn 12.600 ngôi nhà bị ngập lụt.
lực lượng công an tỉnh quảng bình đã triển khai công tác hỗ trợ
Công an tỉnh Quảng Bình đã triển khai công tác hỗ trợ ứng phó trước tình trạng trên, đồng thời kiểm soát các khu vực có nguy cơ ngập lụt nếu như mưa lớn kéo dài.
Ngay sau đây sẽ là ghi nhận của truyền hình Công an Nhân dân.
Thôn Hà Môn, xã Cự Nẫm, huyện Bố Trạch, tỉnh Quảng Bình.
Chỉ sau một đêm đã chìm trong mưa lũ, nước dâng cao khiến 186 hộ dân với hơn 700 nhân khẩu bị cô lập hoàn toàn.
Hơn 30 ngôi nhà bị ngập nước.
Trên toàn huyện Bố Trạch đã có 6 bản và một xã bị chia cắt.
Các công tác cứu hộ, khắc phục đang được tích cực triển khai.
Lương thực, nước uống, thuốc men đã được tiếp tế.
Lực lượng công an tỉnh Quảng Bình đã khẩn trương tiếp cận địa bàn, ứng trực để hỗ trợ người dân vượt lũ, di chuyển đồ đạc, người già, trẻ em đến nơi an toàn. Hôm qua là lực lượng công an tỉnh và công an địa bàn là cùng đến hỗ trợ tiếp tế cho dân ra khỏi vùng bị ngập lũ và an toàn.
Sáng nay là lực lượng công an tỉnh đã có hỗ trợ một số cung ứng phẩm như mì tôm, nước rồi các thứ hỗ trợ cho bà con là trong lúc chia cắt.
Ngay sau khi nước lũ tràn về, nhiều địa phương bị ngập, nhiều tuyến đường bị chia cắt, nhiều khu dân cư bị cô lập trong nước.
Lực lượng công an đã cùng với cấp ủy chính quyền trắng đêm ứng cứu cùng với người dân vượt lũ, tiến hành giúp đỡ người dân những vùng thấp trũng đến nơi an toàn.
Ngay trong ngày hôm nay, những nơi bị chia cắt, cô lập trên địa bàn toàn tỉnh, Công an tỉnh Quảng Bình đã có các đoàn công tác đến hỗ trợ người dân hơn 500 thùng mì tôm, hơn 200 thùng nước lọc và nhiều nhu yếu phẩm khác để hỗ trợ bà con nhân dân. Chúng tôi đã chỉ đạo công an cấp huyện để mua các thiết bị nhu yếu phẩm để về cùng khắc phục hậu quả với bà con nhân dân để trên.
Thống kê đến thời điểm hiện tại, Quảng Bình đang có trên 12.600 ngôi nhà bị ngập lụt.
lực lượng chức năng đã di rời hai trăm linh
261 hộ gia đình với 900 người đến vùng an toàn.
Lực lượng công an toàn tỉnh ứng trực 100% quân số, triển khai sâu rộng công tác hỗ trợ và chủ động ứng phó theo phương châm 4 tại chỗ.
Chuẩn bị dự trữ lương thực, thực phẩm, thuốc men và nhu yếu phẩm, trang thiết bị cứu hộ, cứu nạn nhằm chủ động ứng phó và khắc phục hậu quả trên diện rộng.
Còn tại tỉnh Quảng Nam, mưa lớn liên tục trong 4 ngày qua cùng với việc chịu tác động mạnh của sóng biển và triều cường.
Bờ biển Hội An đoạn qua khu vực phường Cẩm An và Cửa Đại đã bị sạt lở nghiêm trọng, biển xâm thực sâu vào đất liền.
Thưa quý vị và các bạn, tôi đang có mặt tại bờ biển Cẩm An, thành phố Hội An, tỉnh Quảng Nam.
Như quý vị cũng có thể thấy thì ngay phía sau lưng tôi, tình hình sạt lở đang diễn ra rất nghiêm trọng.
Các công trình xây dựng kiên cố của các resort hay nhà dân cách xa bờ biển hàng chục mét thì hiện tại cũng đã bị xâm thực và gãy đổ.
quý vị và các bạn tôi đang có mặt tại bờ biển cẩm an thành phố hội an tỉnh quảng nam
Của thời tiết cũng như là trong cái thời gian đấy thì về phía chính quyền cũng đã thông tin và thông báo và khuyến cáo với các cơ sở đang kinh doanh hoạt động tại khu vực bờ biển.
Cũng như nhân dân biết thêm và có cái biện pháp chủ động trong cái việc đảm bảo an toàn trong kinh doanh cũng như an toàn trong sinh sống ở trong cái khu vực sạt lở này.
Sống ở đây hơn 50 năm nhưng chưa bao giờ ông Xá lại chứng kiến cảnh sạt lở nghiêm trọng đến như vậy.
Bãi biển rộng hơn 20 mét là nơi để người dân kinh doanh, buôn bán, giờ đã bị xâm thực và biến mất hoàn toàn.

Trước tình trạng đó, Ủy ban Nhân dân thành phố Hội An cũng đã triển khai các biện pháp khẩn cấp, yêu cầu các phường cắm biển cảnh báo và thông tin đến người dân.
Để tạm dừng các hoạt động kinh doanh, sinh hoạt quanh khu vực này, đồng thời lên phương án khắc phục sự cố khi kết thúc đợt thời tiết nguy hiểm này.
Hiện nay thì đối với trong khả năng của mình thì thành phố cũng đã đưa ra cái giải pháp để xử lý khẩn cấp.
Chờ phải kết thúc cái đợt thời tiết nguy hiểm này thì mới có thể là chuẩn bị và triển khai được.
Bằng cái giải pháp là kè mỏ hàng để mà ngăn chặn cái tình trạng xâm thực tại cái khu vực mà giáp giới giữa phường Cẩm An và phường Cửa Đại.
Còn về lâu dài thì hiện nay thì Ủy ban tỉnh cũng đã có quyết định phân bổ kinh phí khoảng 200 tỷ.
Để mà thực hiện cái dự án nằm trong cái dự án tổng thể để ứng phó sạt lở bờ biển Hội An.
Hiện tại, vì diễn biến thời tiết còn nhiều phức tạp nên việc khắc phục tình trạng sạt lở vẫn chưa triển khai được.
Người dân cần hết sức lưu ý, hạn chế đi lại ở những khu vực này để tránh sự cố đáng tiếc có thể xảy ra.
Bản tin tiếp tục với các tin tức đáng chú ý khác.
Vào sáng nay, Tòa án Nhân dân tp Hà Nội đã mở phiên tòa xét xử sơ thẩm.
Vụ án lạm dụng chức vụ quyền hạn chiếm đoạt tài sản xảy ra tại Tổng công ty Dầu Việt Nam PVOI.
Hai bị cáo trong vụ án này gồm Nguyễn Xuân Sơn, nguyên tổng giám đốc PVOI, Vũ Trọng Hải, nguyên kế toán trưởng PVOI.
Bị Viện Kiểm sát Nhân dân tối cao truy tố về tội lạm dụng chức vụ quyền hạn chiếm đoạt tài sản.
Theo cáo trạng, với vai trò lãnh đạo của PVOI, trong năm 2000.
Hai bị cáo Nguyễn Xuân Sơn và Vũ Trọng Hải đã quyết định việc gửi tiền của PVOI vào Ngân hàng Thương mại Cổ phần Đại dương Ocean Bank.
Thực hiện chỉ đạo của Hà Văn Thắm, nguyên Chủ tịch Hội đồng Quản trị Ocean Bank.
Về việc chi trả lãi ngoài cho khách hàng gửi tiền trên toàn hệ thống Ocean Bank.
Nguyễn Minh Thu khi đó là tổng giám đốc Ocean Bank đã chi tiền ngoài hợp đồng.
Hay còn gọi là tiền chi chăm sóc khách hàng cho hai bị cáo.
Cụ thể, Vũ Trọng Hải đã nhận và chiếm đoạt 2,1 tỷ đồng.
Nguyễn Xuân Sơn đã nhận và chiếm đoạt 1,9 tỷ đồng.
Quá trình điều tra, hai bị cáo đã thành khẩn khai báo, tích cực hợp tác với cơ quan điều tra.
Và đã tự nguyện nộp lại toàn bộ số tiền đã chiếm đoạt.
Dự kiến phiên tòa diễn ra trong một ngày.
Viện Kiểm sát Nhân dân tối cao vừa hoàn tất cáo trạng bổ sung.
Chuyển hồ sơ vụ án tới Tòa án Nhân dân tp Hà Nội để đưa ra xét xử.
Hai cựu phó tổng giám đốc ngân hàng BIDV là Trần Lục Lang.
Phụ trách khối quản lý rủi ro và Đoàn Ánh Sáng, phụ trách khối khách hàng doanh nghiệp.
Cùng với 10 bị can gây thất thoát cho Ngân hàng Thương mại Cổ phần Đầu tư và Phát triển Việt Nam BIDV.
Số tiền là 1.664 tỷ đồng.
Trước đó vào giữa tháng 7, Tòa án Nhân dân tp Hà Nội đã quyết định trả hồ sơ.
Để điều tra bổ sung một số nội dung vi phạm quy định về hoạt động ngân hàng.
Hoạt động khác liên quan đến hoạt động ngân hàng và lạm dụng tín nhiệm chiếm đoạt tài sản.
Xảy ra tại Ngân hàng Thương mại Cổ phần Đầu tư và Phát triển Việt Nam.
Công ty cổ phần chăn nuôi Bình Hà và công ty trách nhiệm hữu hạn thương mại và dịch vụ Trung Dũng.
Theo cáo trạng, trong khoảng thời gian từ năm 2011 đến năm hai nghìn mười.
Ông Trần Bắc Hà đã chỉ đạo cấp dưới tại BIDV và BIDV chi nhánh Hà Tĩnh.
Chi nhánh Hà Thành cho công ty Bình Hà và công ty Trung Dũng vay trái quy định.
Trong quá trình giải ngân, BIDV đã không kiểm soát dòng tiền có được sau kinh doanh.
Để các cổ đông sử dụng vốn vay không đúng mục đích.
Thông qua các nhà thầu, chiếm đoạt và chiếm dụng tiền giải ngân của BIDV.
Tỷ lệ tài sản đảm bảo vượt giá trị hạn mức tín dụng, gây thất thoát cho BIDV số tiền đặc biệt lớn hơn 1.600 tỷ đồng.
Tiếp theo bản tin là những thông tin về truy nã tội phạm.
tiếp theo bản tin là những thông tin về truy nã thuệ phạm
tiếp theo bản tin là những thông tin về truy nã thuệ phạm
Đều phải chịu sự trừng trị bằng những bản án thích đáng.
Vì thế quý vị nếu có thông tin về các đối tượng.
Hãy báo ngay cho cơ quan cảnh sát điều tra Bộ Công an.
Theo số máy đường dây nóng 069 234 5860 hoặc 069 232 1667 hoặc cơ quan công an nơi gần nhất.
Mọi thông tin cá nhân của quý vị sẽ được bảo mật và sẽ có phần thưởng cho những thông tin có giá trị.
Pháp luật sẽ xử lý nghiêm mọi hành động bao che chứa chấp các đối tượng.
Tuyệt đối không nên có những hành động truy đuổi.
Hay bắt giữ các đối tượng khi chưa có sự can thiệp của lực lượng công an để đảm bảo an toàn.
Đó là điều quý vị cần hết sức lưu ý.
Những thông tin dự báo thời tiết vừa rồi cũng đã kết thúc bản tin 113 cập nhật của chúng tôi ngày hôm nay.